Trong chương trình lắng nghe và trao đổi do Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức, rất nhiều cử tri phản ánh về tình trạng nhiều công trình giao thông nâng cấp và sửa chữa nhưng không bảo đảm an toàn giao thông, gây ách tắc, ùn ứ và gia tăng nguy cơ tai nạn giao thông.
Chính vì thế, thành phố Hồ Chí Minh sẽ lắp camera trên 25 đoạn đường để phạt nguội các lỗi vi phạm giao thông.
Trước phản ánh của cử tri, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thành phố đã lập ban quản lý các công trình giao thông để quản lý và đôn đốc tiến độ công trình, nhưng thực tế vẫn còn nhiều tồn tại làm cho ảnh hưởng đến tiến độ của các công trình như việc hoàn tất thủ tục hành chính và đặc biệt là việc bồi thường giải phóng mặt bằng đang là một điểm nghẽn.
Trong thời gian tới sẽ cố gắng phát triển hạ tầng giao thông từng bước trở nên hiện đại và ổn định, đặc biệt là các công trình có sức chứa lớn.
Trong tháng 3 này, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh sẽ ban hành danh mục 25 đoạn đường ứng dụng công nghệ camera để xử lý phạt nguội trên cơ sở dữ liệu hình ảnh từ các camera trước đó. Các cơ quan chức năng, các trung tâm đăng kiểm sẽ xử lý vi phạm. Nếu chủ phương tiện vi phạm không chấp hành thì các trung tâm đăng kiểm sẽ không đăng kiểm cho phương tiện.